Thông tin liên quan đến vụ tạt acid xảy ra tại tỉnh Thanh Hóa vào ngày 27 Tết vừa qua.
Bước đầu cơ quan công an xác định nguyên nhân dẫn đến vụ việc là do mâu thuẫn tình ái.
Đối tượng Đỗ Viết Lợi, trú tại huyện Thiệu Hóa, đã thuê hai đối tượng khác mua acid tạt vào mặt người tình để trả thù.
Cụ thể vào ngày 18 tháng 1, tức ngày 27 Tết, Công an xã Luận Khê, huyện Thường Xuân nhận được tin báo.
Về việc một phụ nữ bị hai thanh niên tạt acid gây bỏng ở mặt và tay.
Quá trình điều tra xác minh, ngày 25 tháng 1, công an huyện Thường Xuân đã bắt giữ được ba đối tượng.
Gồm Đỗ Viết Lợi, Lê Văn Cường và Lê Xuân Anh là thủ phạm gây ra vụ việc trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn tình cảm, Lợi đã thuê Cường và Xuân Anh.
Với tiền công là 30 triệu đồng để tạt acid nạn nhân.
Công an huyện Thường Xuân hiện đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ba đối tượng trên.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.